Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay 17 tháng 8, Việt Nam có hơn 107.700 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Gần 14,7 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 283.696 ca mắc COVID-19.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 16 tháng 8 đến 6 h sáng ngày 17 tháng 8, Hà Nội ghi nhận thêm 17 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 3 trường hợp tại cộng đồng và 14 trường hợp tại khu cách ly.
Các ca bệnh mắc mới thuộc chùm ho sốt thứ phát và ở 6 quận huyện, đó là Thường Tín 11 ca, Thanh Trì 2, Đống Đa 1, Hai Bà Trưng 1, Nam Từ Liêm 1, Hà Đông 1.
Trước tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành công điện 1081 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Công điện yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG, căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chủ động quyết định việc tiếp tục giãn cách theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh, thành phố.

ba quỹ ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số mười sáu ctttg căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn toàn cơ

Cắp tài sản, kinh tế, môi trường, nhất là các hành vi đầu cơ, găm hàng, tăng giá lương thực, thực phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh. Với mục tiêu sớm đưa toàn tỉnh trở lại trạng thái bình thường mới, vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức ra quân 12 tổ công tác thuộc các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương trên địa bàn tỉnh. Sau gần một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, người dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cơ bản chấp hành tốt các

Còn tại các địa phương, những tổ tuần tra của công an cơ sở thường xuyên phối hợp với lực lượng có liên quan vào tận các kiệt, hẻm, kiểm tra nhắc nhở người dân ở yên trong nhà. Đồng thời kiên quyết lập biên bản đối với những trường hợp cố tình vi phạm và tuyên truyền để người dân hiểu, chấp hành đúng theo quy định phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố.

Dưới khu dân cư, tổ dân phố 24 trên 24 giờ. Việc triển khai các biện pháp cao hơn, mạnh hơn của quyết định 2788 đang là hướng đi đúng đắn để mỗi người dân trở thành một lá chắn sống bảo vệ thành phố vượt qua đại dịch.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Mang Thít và Công an xã Bình Phước mời làm việc đối với chủ tài khoản Facebook có tên là Nhật Cơm Gà do đã đăng tải thông tin bịa đặt sai sự thật về lây lan dịch bệnh COVID-19. Trước đó, qua